Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã quyết định khởi tố vụ án, bắt giữ hai bị can về hành vi giết người cướp tài sản.
Tuy nhiên, vụ án tiếp tục là hồi chuông cảnh báo đến các bậc làm cha làm mẹ trong việc quản lý con cái và các cơ quan chức năng cần có giải pháp để ngăn chặn tình trạng trên.
Sáng nay tại tỉnh Lâm Đồng, Tòa nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xét xử phúc thẩm một đối tượng về tội giết người.
Theo bản án sơ thẩm ngày 20 tháng 6 năm 2016, Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên.
Phan Lục Sơn Long, sinh năm 1994, trú tại số 1 Ngô Quyền, phường 6, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, 10 năm tù về tội giết người.
Long có đơn kháng cáo cho rằng chỉ phạm tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 6 năm 2015, Long cầm dao đi tìm đối tượng tên là Cu Đỏ để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, Long gặp Nguyễn Bá Phú yêu cầu dẫn đi vì cho rằng Phú biết nơi ở của Cu Đỏ.
Do Phú không chỉ đường nên Long dùng dao chém hai nhát trúng vào đỉnh đầu của Phú.
Được người dân đưa đi cấp cứu nên Phú may mắn thoát chết, tỷ lệ thương tích được xác định là 19%.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử xác định khi gây án, Long sử dụng hung khí nguy hiểm chém vào vùng đỉnh đầu của nạn nhân.
Nên Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng xét xử tội giết người là thỏa đáng và tuyên phạt y án đối với Phan Lục Sơn Long 10 năm tù.
Một nhóm 6 đối tượng chuyên giàn cảnh cướp giật tài sản của người đi đường.
Vừa bị cơ quan công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam tiến hành khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đang nói là trong số 6 đối tượng này thì chỉ có một đối tượng vừa đủ 18 tuổi, 5 đối tượng còn lại đều dưới 18 tuổi.
Sau đối tượng trong nhóm cướp tài sản gồm Diệp Đình Sửu, 18 tuổi, Lê Văn Thành, Phạm Thanh Hiếu, Lê Võ Hoàng Huy đều 17 tuổi.
Và Dương Lợi, Phạm Đức Bình đều 16 tuổi, cùng chú xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Do không có tiền tiêu xài, sau đối tượng trên đã chuẩn bị công cụ gồm dao, tuyếp sắt và phương tiện, rủ nhau đi cướp tài sản.
Và nhắm vào những người đi buôn bán khuya. Địa điểm tập kết để thực hiện hành vi cướp giật là tại khu vực cầu Cửa Đại.
Cuối tháng 4 năm 2016, các đối tượng đã dùng hung khí chặn đường cướp của anh Phan Văn Trương và anh Nguyễn Trọng Bình.
Một điện thoại iPhone và một điện thoại Nokia cùng với 2 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi gây án, nhóm đối tượng bỏ trốn cho tới cuối tháng 9 năm 2016 thì bị bắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai cùng với thủ đoạn trên đã thực hiện chót lọt ba vụ cướp khác.
Tội phạm trộm cắp tài sản mà đặc biệt là trộm cắp xe máy luôn là nỗi nhức nhối ở rất nhiều địa phương.
Dịp cuối năm, loại tội phạm này lại càng lộng hành hơn dù lực lượng chức năng đã ra quân quyết liệt.
Ngăn ngừa, truy bắt và xử lý nhiều đối tượng.
Tuy nhiên, sự lơ là mất cảnh giác của người dân lại chính là một trong những nguyên nhân tạo điều kiện cho các đối tượng phạm tội.
Phóng sự thực hiện tại tỉnh Bắc Giang, địa phương mà thời gian qua liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Anh Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1996, trú tại thôn Tân Phú, thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam.
Là một trong hàng chục nạn nhân của những vụ mất trộm xe máy.
Do bất cẩn trong việc bảo quản phương tiện mà chỉ trong chốc lát, chiếc xe của anh đã không cánh mà bay.
Tôi để một chiếc xe máy ở ngoài cổng đám cưới nhà bác.
xe máy là một chiếc xe máy của nhà bác
Đón cỗ khoảng tầm 2 tiếng, khi tôi quay ra thì đã không thấy chiếc xe nữa.
Chiếc xe máy đắt tiền của anh Thân Văn Hải cũng đã bị mất trộm chỉ trong tích tắc khi anh Hải mải công việc gia đình. Nhưng hôm đấy không biết tại sao.
Tôi cũng mất cảnh giác không để vào đúng chỗ.
Và gia đình thuê người trông giữ xe đấy để ở nhà hàng xóm.
Mà tôi là người rất cẩn thận.
Khi đỗ xe bao giờ tôi cũng khóa cổ khóa càng.
Đấy, khóa từ nữa.
Trước tình trạng mất trộm xe máy liên tục xảy ra trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, lực lượng công an đã vào cuộc đấu tranh.
Gần đây nhất, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, công an huyện Lạng Giang.
Đã điều tra triệt phá thành công ổ nhóm trộm cắp xe máy mang tính chuyên nghiệp.
Đối tượng cầm đầu là Ngô Văn Hùng, trú tại Cầu Ván, xã Dương Đức, huyện Lạng Giang và người thân của đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 14 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các huyện như Lạng Giang, Lục Nam, Yên Dũng, Việt Yên, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang và cả trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Mỗi khi thực hiện chót lọt một vụ trộm, các đối tượng thường mang chiếc xe trộm cắp được, đem cất giấu ở một nơi rất xa với nơi mình sinh sống để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đây nhất là tôi đi cùng với vợ tôi lên Tân Thanh.
Khi đi.
Đường thì gặp quán an ninh, có một chiếc xe quay dựng ở cửa khuất tường. Tôi bảo vợ tôi quay, tôi kéo vợ tôi quay lại, xong rồi bảo vợ đứng chờ bên ngoài, tôi vào tiến vào lấy. Các.

Hiện trường thường để lại rất ít dấu vết để phản ánh quá trình thực hiện hành vi phạm tội của đối tượng.
Và cái thời gian thực hiện hành vi phạm tội cũng rất là nhanh.
Thông thường có khi chỉ tính bằng giây.
Cho nên những thông tin phản ánh về quá trình gây án đối tượng rất là ít.
Thứ hai nữa là các đối tượng này hoạt động thường là lưu động.
Sau khi lấy được tài sản xe máy thì chúng thường đưa đi các địa bàn xa tiêu thụ.
Và cái việc của xác minh truy tìm tang vật là những tài sản bị trộm cắp gặp rất nhiều khó khăn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu hồi được 8 chiếc xe mô tô, 5 biển số xe mô tô.
Một dụng cụ vam phá khóa của các đối tượng chuyên sử dụng để trộm cắp.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm trộm cắp tiêu thụ xe máy ngày càng tinh vi.
Trong khi ý thức bảo vệ tài sản của người dân còn kém, khiến cho tình trạng mất trộm xe máy vẫn còn diễn ra.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Thì cùng với công tác phòng ngừa, đấu tranh chấn áp tội phạm của lực lượng công an.
Thì điều quan trọng nhất vẫn là mỗi người dân hãy tự nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động khóa xe và trông giữ cẩn thận để bảo vệ tài sản của mình.
Bị kết án 13 năm tù giam vì hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhưng do đang nuôi con nhỏ nên đã được cho hoãn thi hành án.
Tuy nhiên, đối tượng lại lợi dụng sự khoan hồng của pháp luật để bỏ trốn sang Trung Quốc.
Và sau 3 năm lẩn trốn tại đây, đối tượng đã bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Vào tháng 5 năm 2014, Ngải Ma Mẻ sinh năm 1977 bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi được hoãn cho thi hành án để nuôi con nhỏ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Điện Biên.
Đã xác định được đối tượng đang lẩn trốn làm thuê tại Trung Quốc.
Để kịp thời bắt giữ đối tượng, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Điện Biên.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng Trung Quốc tiến hành bắt giữ Ngải Ma Mẻ đưa về Việt Nam chịu án.
Tại phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời vẫn ít mưa, ban ngày có nắng.
Đường xá khô ráo, tầm nhìn tốt và thuận lợi cho lưu thông.
Nhiệt độ trưa chiều dao động từ 28 đến 31 độ.
Còn tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Trời phổ biến nhiều mây về đêm và sáng.
Lúc này, mưa nhỏ có thể xuất hiện vài nơi tại vùng núi cao và sương mù nhẹ cũng xuất hiện.
Tập trung tại những vùng tiếp giáp biển, nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ so với ngày hôm nay.
Cao nhất dao động từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, ở phía bắc của khu vực mưa chỉ xảy ra ít hơn, xuất hiện cục bộ.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Còn ở phía nam khu vực sẽ có mưa rào và rông, tập trung chính từ ngày 18 đến ngày 21.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai, mưa cũng sẽ xuất hiện rải rác khắp các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Khánh Hòa.
Thời gian mưa chủ yếu tập trung.
Vào đêm và sáng, ban ngày mưa giảm hơn, nên nhiệt độ trong ngày cũng không tăng quá cao, phổ biến dao động từ 28 đến 31 độ.
Sau đó sang ngày 19, mưa tại khu vực này cũng sẽ giảm.
Tuy nhiên, mưa có xu hướng gia tăng trở lại trong ngày 20 và ngày 21.
Bà con cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 18 đến ngày 20, trời mây thay đổi, có mưa rào và dông vài nơi.
Mưa tập trung ở phía nam khu vực.
Mưa sẽ giảm, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất giao động từ 28 đến 30 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 20 đến 23 độ nên trời tương đối mát mẻ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ, trong chiều tối nay và chiều tối ngày mai, do ảnh hưởng của rìa Bắc rãnh áp thấp xích đạo nên mưa có thể xuất hiện rải rác.
Sau đó từ khoảng ngày 19, khi rãnh xích đạo suy yếu dần thì khu vực này mưa sẽ giảm nhanh về diện vài nơi.
Ban ngày trời lại chuyển nắng nhiều.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.